Trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Nền nhiệt có phần tăng nhẹ, ngày đêm giao động từ 20 đến 31 độ, trời chỉ se lạnh về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày 25, khi chịu tác động của không khí lạnh tăng cường yếu và lệch đông.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ gia tăng cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong cả 2 ngày tới cũng phổ biến ít mưa.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ, cao nhất ngày ở trong ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Sau đó cũng từ ngày 25, khi không khí lạnh tăng cường yếu.
Thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ trở lại.
Lui xuống các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Các hình thế gây mưa tạm thời giảm nhanh nên nền nhiệt sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
giao động từ 20 đến 32 độ.
Và cũng từ khoảng đêm ngày 25, khi chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh, cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng chỉ có mưa vài nơi với mức nhiệt giao động từ 22 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày 25 thì mưa rông tại phần phía bắc khu vực sẽ tăng mạnh.
Và sau đó lan dần xuống phía Nam trong ngày 26.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to đi kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, trong 2 ngày tới thời tiết ít có sự biến động.
Phổ biến vẫn là trạng thái trời nắng vào ban ngày với nhiệt độ từ 19 đến 31 độ.
Từ ngày 26 tháng 10, do chịu ảnh hưởng của nhiễu động từ biển di chuyển vào.
Nên mưa rông có xu hướng tăng mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt vì thế cũng sẽ giảm đi từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới cũng duy trì mưa rông vài nơi.
Riêng các tỉnh ven biển có thể có mưa rông rải rác.
Cùng nền nhiệt ở trong ngưỡng 23 ba mươi ba độ.
Và sau đó cũng từ ngày 26, mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh.
Cùng nền nhiệt giảm nhẹ từ 1.
Đến 2 độ.